Thưa quý vị, hiện nay ga Sài Gòn duy trì hai chuyến tàu Bắc Nam mỗi ngày.
Đây chính là phương tiện vận tải hành khách trên bộ duy nhất được phép chở nhiều người qua các tỉnh thành.
Do đó, công tác phòng chống dịch đang được ngành đường sắt kích hoạt ở mức cao nhất.
Từ khi dịch bùng phát lần thứ tư, lượng hành khách vào các chuyến tàu đã bị cắt giảm rất nhiều.
Giờ tối, ga Sài Gòn rất vắng người, hành khách được yêu cầu khai báo y tế, đo thân nhiệt trước khi qua cổng kiểm soát vé.
Trên chuyến đi tại các ga đến, công tác phòng dịch khai báo y tế không cho người thân đưa tiễn cũng được triển khai xuyên suốt. Em về quê tại vì bạn bè em về hết, bố mẹ cũng bảo về, ở Sài Gòn đi chợ cũng không có được. Nên là bố mẹ rất là lo lắng nên em bảo về, về là cách ly ngay lập tức ở.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, ngành đường sắt hiện nay chỉ duy trì hai tuyến tàu.
Se 4 và se 8 khởi hành từ ga Sài Gòn đến ga Hà Nội lúc 6 giờ sáng và 19 h 25 phút mỗi ngày.
Số lượng vé bán ra tối thiểu chỉ 50% mỗi toa tàu với các ghế ngồi và giường nằm của hành khách.
Sẽ được bố trí giãn cách xa nhau để đảm bảo an toàn chống dịch trên mỗi chuyến tàu.
Công tác 5K được các nhân viên cũng như hành khách tuân thủ nghiêm ngặt.
Tất cả các đoàn tàu khi vào trong chuẩn bị đã được phun khử khuẩn và khử trùng.
Đối với tiếp viên thì trước khi đi tàu là phải khai báo y tế và thực hiện tốt công tác phòng chống.
s hai mươi bốn và s hai mươi tám khởi hành khách đang trang bị khử khuẩn sụp thu fierce để mouth spray

một trăm bốn mươi bảy xe chịu khai báo y tế và sstan mười ba trường cả v split hai
Hành khách khai báo y tế. Dạ, cũng khá là yên tâm tại mọi người cũng ngồi khá là xa nhau và trang bị khá là.
cái đebe tăng nhận thật tốt
Rồi làm các thao tác là tốt.
Hiện hai chuyến tàu Bắc Nam vẫn hoạt động bình thường.
Trên các ga chính của cả nước.
Trừ một số tỉnh thành có yêu cầu ngưng đón trả khách.
Hiện nay là Phú Yên, Đà Nẵng, Nghệ An.
Ngành đường sắt cũng đã có các phương án để xử lý.
Ngay các trường hợp có ca nghi nhiễm xảy ra.
Trên mỗi chuyến tàu.
Khi hành khách có biểu hiện.
Ho, sốt, nóng.
Thì chúng tôi.
Đo thân nhiệt.
Và tiếp tục là cách ly.
Trong trường hợp mà hành khách.
Có thông tin.
Của các tỉnh thành phố mà đoàn tàu đi qua.
Báo về là trường hợp.
Có trường hợp F0 đã xuống tàu.
Thì chúng tôi lập tức.
Là giãn cách hành khách.
Và xử lý.
Cái việc mà.
Coi như là cách ly cái toa xe.
Đó, toa xe mà có.
Hành khách F0 đó đi.
Và chuyển cái toa xe đó.
Về phía sau đoàn tàu.
Trong bối cảnh các phương tiện.
Vận tải hành khách liên tỉnh.
Nhiều nơi ngưng hoạt động.
Thì việc tàu Bắc Nam vẫn chạy thường xuyên.
Đã đáp ứng nhu cầu đi lại bức thiết của người dân.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn trong thời gian qua.
Nhưng đây vẫn là phương tiện.
Được nhiều người dân tin tưởng lựa chọn.
Do vậy, việc chấp hành quy định phòng dịch.
Khai báo y tế trung thực.
Trên mỗi chuyến tàu.
Rất cần được người dân tự giác thực hiện.
trung tay để đùa dịch bệnh